Lại có thêm một vụ việc dùng clip nóng uy hiếp người yêu bị bắt giữ.
Một đối tượng ở thành phố Buôn Ma Thuột sau khi bị bạn gái chia tay.
Đã chiếm dụng tài khoản Gmail và Facebook của bạn gái.
Rồi tung những video nhạy cảm liên quan đến người này.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định.
Tạm giữ hình sự đối tượng trên về hành vi làm nhục người khác.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng khai nhận trong thời gian yêu nhau.
Hai người có ghi lại nhiều clip nhạy cảm.
Đến cuối năm 2021 thì giữa hai người xảy ra mâu thuẫn và chia tay.
Vì bực tức nên đối tượng đã tìm cách chiếm dụng tài khoản Gmail và Facebook của bạn gái cũ.
Ngoài ra, đối tượng còn dùng sim giác điện thoại tạo một tài khoản Zalo với tên của bạn gái cũ.
Từ những tài khoản này, đối tượng đã gửi các video trước đó cho nhiều người thân và bạn bè của cô gái.
Hành vi của đối tượng đã gây tâm lý hoang mang, lo lắng, xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm danh dự của bạn gái cũ.